Hưởng ứng tháng hành động quốc gia phòng chống HIV AIDS và Ngày Thế giới phòng chống AIDS năm 2019.
Sáng nay tại thành phố Hồ Chí Minh, Bộ Y tế phối hợp với Ủy ban nhân dân thành phố đã tổ chức lễ meeting cấp quốc gia.
Năm 2018 là năm thứ 10 liên tiếp dịch HIV/AIDS ở Việt Nam được khống chế, giảm cả 3 tiêu chí.
Số người nhiễm mới, số người chuyển sang S và số người tử vong do S.
Hiện có hơn 131.000 bệnh nhân đang được điều trị thuốc ARV, hơn 54.000 người đang được điều trị bằng methadone.
Mỗi năm, xét nghiệm HIV cho khoảng 2 triệu người.
Tuy nhiên, tình hình dịch HIV ở nước ta vẫn có nhiều diễn biến phức tạp.
Mỗi năm vẫn có hơn 8.000 trường hợp nhiễm HIV mới được phát hiện, có từ 3.000 đến 4.000 người tử vong.
Đặc biệt là vẫn còn khoảng 50.000 người nhiễm HIV sống trong cộng đồng chưa biết tình trạng nhiễm HIV của mình.
Tháng Hành động Quốc gia phòng chống HIV/AIDS năm nay.
Có chủ đề "Hãy hành động để hướng tới mục tiêu 90-90-90 vào năm 2030".
Tức là 90% người nhiễm HIV biết được tình trạng nhiễm HIV của mình.
Người chẩn đoán nhiễm HIV được điều trị bằng thuốc kháng virus.
Và 90% người nhiễm HIV đã được điều trị bằng thuốc kháng virus, kiểm soát được số lượng virus ở mức thấp.
Nhân dịp này, lãnh đạo Bộ Y tế và Ủy ban nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh đã đến thăm và tặng quà cho các bệnh nhân nhiễm HIV.
Đang điều trị tại Bệnh viện Phạm Ngọc Thạch.
Ngày 1 tháng 12 tại tỉnh Hải Dương, Ban chỉ đạo phòng chống tệ nạn ma túy mại dâm tỉnh Hải Dương.
Phối hợp Ban Thường vụ Tỉnh đoàn Hải Dương, Bệnh viện Nhiệt đới tỉnh Hải Dương.
Tổ chức lễ meeting hưởng ứng tháng hành động quốc gia phòng chống HIV/AIDS năm 2018.
Tính đến ngày 30 tháng 9 năm 2018, trên địa bàn tỉnh Hải Dương có 4.680 người.
Trong đó có trên 3.060 trường hợp chuyển sang giai đoạn S.
Trên 1.670 trường hợp đã tử vong.
Đến nay, 12 huyện thị xã thành phố đều phát hiện có người nhiễm HIV AIDS.
Dịp này, 12 đội thanh niên tình nguyện tuyên truyền về phòng chống HIV/AIDS được ra mắt.
Ngày sau lễ meeting là diễu hành hưởng ứng ngày toàn dân phòng chống HIV/AIDS.